Ngành du lịch Việt Nam đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn trong thời điểm diễn ra dịch COVID-19.
Tuy nhiên, với tinh thần chủ động, những người làm du lịch cũng coi đây là cơ hội để cơ cấu lại thị trường.
Đa dạng hóa thị trường khách quốc tế, đồng thời chủ động nâng cấp chất lượng dịch vụ cũng như là nhân lực.
Vậy nên từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 2, Hiệp hội Du lịch Việt Nam và Hội Du lịch Cộng đồng Việt Nam.
Đã phối hợp mở lớp bồi dưỡng nghiệp vụ tại Hà Nội nhằm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực trong mùa dịch COVID-19.
Các học viên tham dự khóa bồi dưỡng được tìm hiểu kiến thức về các thị trường như Hàn Quốc, Nhật Bản, Mỹ, Canada, Dubai, Ấn Độ.
Với mỗi thị trường, học viên được chia sẻ thông tin cơ bản về tuyến điểm cũng như các sản phẩm dịch vụ.
Đơn vị lữ hành đang phụ trách thị trường chia sẻ những thông tin lưu tâm khi tổ chức tour, khi tư vấn khách hàng.
Chia sẻ các điểm đến, định hướng các sản phẩm mới trong thị trường, kết nối các đơn vị hội viên, tạo sức mạnh tập thể để triển khai thành công các thị trường.
Trong chương trình này là chúng tôi chọn ra những đơn vị chủ chốt đang phụ trách thị trường đó để chia sẻ cho các hội viên của mình.
Với mong muốn rằng cái buổi chia sẻ này tìm ra cách cũng như là phát triển thị trường.
Trong đó có mấy mục là thứ nhất là cái mục chia sẻ tổng quan về thị trường đó, cái tiềm năng của thị trường đó và những cái hướng tương lai về cái thị trường đó.
Và cái tiếp theo nữa đó là cái sự chia sẻ về cái sản phẩm chi tiết đang chạy thị trường đó và những điểm mới có thể phát triển trong thị trường.
Việc chia sẻ, trao đổi những thông tin thiết thực về các thị trường du lịch giúp các doanh nghiệp lữ hành có cơ hội đa dạng hóa.
Mở rộng thị trường khách quốc tế, giảm sự phụ thuộc vào một thị trường quá lớn, đồng thời củng cố nâng cao chất lượng dịch vụ, chất lượng nguồn nhân lực.
Trước đây công ty chúng tôi chuyên làm thị trường inbound Trung Quốc và các bạn cũng biết dịch Corona đã ảnh hưởng rất nhiều đến thị trường.
Và công ty chúng tôi là một trong công ty ảnh hưởng nặng nề nhất.
Qua đó, Hiệp hội Du lịch Việt Nam đã rất kịp thời giúp cho các doanh nghiệp giải pháp khắc phục để tìm ra các thị trường mới, bù đắp cho những thị trường đã đang bị ảnh hưởng rất nặng nề.
Trong đó thị trường Mỹ, chúng tôi thực sự là lần đầu tiên tìm hiểu thị trường này để khai thác thị trường này, thị trường trọng điểm trong thời gian sắp tới.
Có thể nói, đây là giai đoạn khó khăn của du lịch Việt Nam, nhưng cũng là động lực để các doanh nghiệp lữ hành thay đổi, chuyển mình, tìm kiếm thêm các thị trường quốc tế tiềm năng khác.